thì nay được tổ chức quy mô có sân khấu biểu diễn có các tiết mục văn nghệ đan sen

Vậy là những lễ hội vốn chỉ diễn ra trong không gian văn hóa quần cư của đồng bào các dân tộc.
Thì nay được tổ chức quy mô, có sân khấu biểu diễn, có các tiết mục văn nghệ đan xen và thậm chí mang cả những lễ cúng đầy tính thiêng lên thực hiện tại sân khấu để du khách tham dự. Trong quá trình hội nhập, khi mà bước vào cái thế giới phẳng và sự giao lưu mang tính toàn cầu hóa này, thì vấn đề anh bảo tồn cái

Không một nền dân tộc nào mà không mở cửa giao lưu hết.

em cầm dao thường giúp anh khi đào măng được dành phần cho em
ai ơi hãy đào cho nhanh được măng đầy bế
em cầm dao thường giúp anh khi đào măng được dành phần cho em
ai ơi hãy đào cho nhanh được măng đầy bế